Trong cuộc chiến đấu giữ nước, qua nhiều chuyện kể và tiểu thuyết. Trải qua những năm tháng chiến tranh ác liệt, nghề chằm nón vẫn được duy trì và tồn tại đến ngày nay.
Trên mảnh đất hình chữ S có rất nhiều nơi làm nón và một trong số đó không thể không nhắc đến làng nghề chằm nón Tây Hồ thuộc xã Phú Hồ, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế với nghề làm nón bài thơ.

Này. Nghề làm nón nơi đây được truyền từ đời này sang đời kia.
Con gái làng Tây Hồ chừng 10 tuổi đã chằm nón thoăn thoắt.
Có những người phụ nữ cả đời chỉ làm nghề chằm nón. Nghề nón của tôi là bắt đầu làm là 10 tuổi. Thì hồi đó là mẹ tôi làm từ bắt đầu, bà ngoại tôi truyền qua cho mẹ, mẹ truyền lại cho tôi. Thì hồi đó là nghề nón là.
Là cực khổ, đối với bản thân thì thấy cũng rất là cực. Vì ngày nón hồi đó là từ cái vành cái lá là mình phải đi mua từng mình hồi đó đi mua là không có xe đi nữa, phải đi bộ.
Phải đi bộ từ đây lên thấu chợ Ứng Cựu rồi mua tre về rồi mình trong ô đó mình chẻ ra.
Chẻ rồi mình mua từng ngọn lá về từng mở mở từng ngọn ra, rồi khi đó mình ủi rồi làm hoàn thành một chiếc nón mà đi bán rất là khó.
Đi bán cũng đi bộ.
Nghề chạm nón này thì ra đời từ bao giờ tôi chẳng biết.
Nhưng mà khi sinh ra và lớn lên thì ở gia đình ngoại và mẹ thì đã làm rồi.
Và tôi đã làm từ khi còn bé.
Thì đến bây giờ thì tôi làm cũng được là 48 năm.
Tôi làm nghề này thì cũng là được 30 năm rồi.
Thì tôi thấy cuộc sống thì cũng không khá giả lắm nhưng vẫn tạm ổn để nuôi hai cháu và trang trải trong gia đình.
Để có được chiếc nón như ý, các nghệ nhân làm nón Huế phải trải qua nhiều công đoạn tỉ mỉ, đòi hỏi sự cần mẫn, khéo léo của người thợ.
Hoàn thiện một chiếc nón, người làm phải trải qua khoảng 15 công đoạn.
Muốn nón đẹp phải cẩn trọng từ khâu chọn lá.
Để có được lá đẹp, người ta thường lên rừng chọn loại lá non của cây bồ quy diệp có màu xanh nhẹ.
Sau đó đem phơi sương qua đêm để lá dịu lại.
Tiếp theo, người ta đem đi ủi.
Ủi càng nhiều, lá càng phẳng, càng láng.
Sau đó người ta chuẩn bị khung để chằm nón.
Làm khung, chuốt vành là công đoạn đầu tiên quyết định độ khum, tròn, hình dáng, kích cỡ của chiếc nón.
Khung nón được làm bằng gỗ nhẹ, có mái cong đều với nhiều kích cỡ.
Thường khung nón được làm một lần dùng vài chục năm nếu không có sự thay đổi mẫu mã theo nhu cầu thị trường.
Vành nón được làm bằng thân cây lồ ô, cây mung có rất nhiều.
Huế được trẻ chuốt tròn thanh thoát.
Mỗi chiếc nón có từ 15 đến 16 vành mà xưa nay nhiều người vẫn ví như 16 vành trăng.
Bắt đầu là chúng ta chọn vành cho thật đẹp, rồi chúng ta chọn lá, lá đẹp và lá tươi.
Khi đó mình về ủi á mới có được một chiếc nón đẹp, lá là lá xanh, họ lấy từ rừng về.
Rồi có một cái chủ họ sẽ sấy lá.
Và mình mua về là mình thải lá cho diều đi, rồi xong mình ủi, ủi xong mình mới xay vào nón.
Khi mình xay xong vào nón thì mình chằm nón.
Khó nhất trong khâu làm nón có lẽ là xây và lợp lá.
Làm thì ai cũng làm được, nhưng để làm nón thanh, mỏng mà không bị rột thì phải là những người thợ cực kỳ khéo tay.
Lớp lá nào ra lớp ấy.
Khi xây và lợp lá, người thợ phải khéo léo.
Sao cho khi chêm lá không bị trồng lên nhau nhiều lớp để nón có thể thanh và mỏng.
Khâu nón hay còn gọi là chằm nón là công đoạn quyết định đến sự hình thành và vẻ đẹp của cả chiếc nón.
Người thợ sẽ khâu từ trên xuống đến vành 15, cứ 1 cm ba mũi cước trong suốt.
Vành cuối cùng khâu cước trắng, hai mũi kim cách nhau 2 cm.
Đường chằm phải mềm mại.
Nghề làm nón lá nổi tiếng ở Huế từ lâu, nhưng nón bài thơ thì mãi đến những năm 60 của thế kỷ 20 mới xuất hiện.
Đó là vào khoảng năm 1959, 1960, ông Bùi Quang Bặc, một nghệ nhân chằm nón lá, cũng là một người yêu thơ phú trong làng, đã có sáng kiến làm nên nón bài thơ.

Tôn vinh thêm vẻ đẹp của chiếc nón.
Lúc đó nón lá ở Huế chủ yếu bán vào thị trường các tỉnh phía Nam.
Nên hai câu thơ đầu tiên được ông Bặc ép vào chiếc nón lá là "Ai ra xứ Huế mộng mơ, mua về chiếc nón bài thơ làm quà". Ngày nay, để làm đẹp thêm cho chiếc nón, những người thợ làm nghề.
Còn ép vào đó cả tranh về sông Hương, núi Ngự, những biểu tượng gắn liền với xứ Huế mộng mơ. Từ chiếc nón mà cái gọi là chiếc nón bài thơ thì nó lại một lần thoát xác nữa. Có nghĩa rằng là từ chiếc nón nó mang tính chất công năng.
Che mưa che nắng, đi cày đi cấy, đi sinh hoạt khắp nơi như vậy thì chiếc nón dần dần nó mang thêm một cái chức năng mới là chức năng trang trí và chức năng làm đẹp.
cầu trường tiền và bài thơ bên cạnh trăng sao v v
Khung cảnh ví dụ như chùa Linh Mụ, rồi cầu Trường Tiền và cái bài thơ bên cạnh, rồi trăng sao vân vân, nhiều thứ như vậy để khi mà qua ánh sáng thì nó sẽ thấy được cái bài thơ đó và những cái khung cảnh đó nó tạo nên một cái nét duyên.
Không đơn thuần chỉ là một vật dụng, chiếc nón bài thơ được coi như là một tác phẩm nghệ thuật.
Chính chiếc nón ấy đã trở thành nguồn cảm hứng cho thi ca.
Không khó để tìm được những vần thơ hay nói về chiếc nón bài thơ.
Trải qua những thăng trầm, biến đổi của thời cuộc cũng như yêu cầu của cuộc sống hiện đại.
Nón bài thơ giờ đây được người ta sử dụng như một vật.
Trang sức, một thứ đồ để làm duyên cho những cô gái Huế và là món quà của mỗi du khách khi đến thăm cố đô.
Chính vì lẽ đó, làng Tây Hồ giờ không còn nhiều người tiếp tục làm nón bài thơ.
Cả làng chỉ còn được vài nhà vẫn tiếp tục làm.
Trong số ấy có hai chị em bà Dương Thị Xưa và Dương Thị Chót.
Sinh ra và lớn lên ở làng quê Tây Hồ.
Hai chị em bà Xưa đã có thâm niên làm nón bài thơ.
Hơn 40 năm nay. Mồ côi cả cha lẫn mẹ từ tuổi lên 10.
Hai chị em bà Xưa bám víu vào nhau để sống.
Ở cái tuổi ăn chưa no, lo chưa đến ấy, bà Xưa đã phải một mình nuôi dạy em thơ.
Trong làng sẵn nghề làm nón, bà Lân La sang nhà hàng xóm để học nghề rồi về dạy lại cho em.
Cứ thế hai chị em cùng làm nón từ khi đầu còn xanh.
Đến giờ tóc đã nhuốm màu sương gió.
Chằm, cháu không nức kỹ. Và bà sao tay vào nức, nức xong rồi trở lại cháu con chằm kỹ.

Cái kiểu của họ và mình bắt chước họ thôi chứ còn ngoài ra là không ai bày cho mình hết. Tôi làm từ khi 14 tuổi, chị cho tôi dạy á, làm. Giờ chứ thì cũng cái nghề này từ khi nhỏ tới lớn cũng làm cái nghề nón luôn.
Ngoài không có ngoài nghề chi ra nữa hết.
Người dân trong làng kể với chúng tôi rằng.
Hai chị em bà xưa thương nhau lắm, đến tuổi cập kê nhưng chẳng ai nỡ lấy chồng trước.
Cứ thế năm này qua năm nọ, mấy chục năm nay.
Trong căn nhà nhỏ vẫn chỉ có hai người phụ nữ.
Với dáng người nhỏ bé, cần mẫn chuốt từng chiếc nan.
Chằm từng chiếc nón, nương tựa vào nhau.
Nghề làm nón không cho thu nhập cao.
Và cũng chẳng ai làm giàu được từ nghề này.
Thế nhưng nó đủ để người ta trang trải cuộc sống hàng ngày.
Ngày nắng cũng như ngày mưa.
Hai chị em bà Xưa vẫn đều đặn làm nón.
Đôi bàn tay chai sần vì vót nan, vì những vết kim đâm.
Nhưng chưa bao giờ họ có ý định ngơi nghỉ.
Tôi thì làm nghề chi thì theo nghề nấy rồi thôi. Mình khi.
Lúc mô thì cũng đam mê theo cái nghề nón.
Vì nghề nón là nghề truyền thống từ xưa đời.
Cha ông để lại từ xưa nay giờ.
Chứ đó thì tôi cũng làm theo nghề nón rồi thôi.
Cái khó, cái cầu kỳ của nón bài thơ.
Ấy là đặt các hoa văn, họa tiết trang trí lên nón phải thật cẩn thận.
Phải tính toán sao cho cân đối, hài hòa trong không gian của chiếc nón.

Khi soi lên trước ánh mặt trời.
Các hoa văn biểu tượng hiện rõ.

ngoài sáu mươi tuổi đôi mắt đã chẳng còn tinh anh
Tuổi, đôi mắt đã chẳng còn tinh anh.
Nhưng đôi tay của chị em bà xưa.
Vẫn thoăn thoắt với những đường kim mũi.

Đôi tay đã quen với những nan nón, lá nón.
Đã nằm lòng cách trang trí họa tiết.
Thế nên họ cứ thoăn thoắt làm.
Đến mức nhiều khi chẳng cần nhìn xuống.

Nào vẫn đều tăm tắp đường chỉ ấy.
Phải có kinh nghiệm dày dạn lắm thì người thợ mới đạt được đến kỹ năng điêu luyện của nghề như vậy.
Cứ thế bằng sự khéo léo của đôi bàn tay, sự tài hoa của người làm nghề.
Từ Tây Hồ, những chiếc nón bài thơ tỏa đi khắp các nẻo đường.
Với những ai đã một lần đến Huế, chắc hẳn hình ảnh của những cô gái Huế.
Với nụ cười duyên thấp thoáng sau vành nón sáng lấp lóa sẽ còn đọng mãi trong tâm trí.
Nhắc người ta nhớ về làng nghề với những người thợ cần mẫn.
Những con người đang gìn giữ một nét văn hóa đặc trưng, biểu tượng riêng của người dân xứ Huế.
với những ai đã một lần đến huế chắc hẳn hình ảnh của những người thợ mới đạt được đến kỹ năng điêu luyện của nghề như vậy